Những tháng vừa qua, ngành du lịch khách sạn trải qua giai đoạn khủng hoảng chưa từng có.
Nhiều khách sạn trên cả nước đã cho nhân viên nghỉ việc và đóng cửa.
Ngành du lịch rơi vào trạng thái ngủ đông.
Bên cạnh đó, chính những người hoạt động trong các ngành nghề liên quan.
Cũng phải đối mặt với muôn vàn khó khăn, tự mình tìm ra hướng đi tốt nhất để tồn tại.
Là một người đã dành hơn 10 năm gắn bó với lĩnh vực du lịch.
Chị Nhữ Thị Ngần hiện đang là tổng giám đốc của công ty cổ phần đầu tư du lịch Hà Nội.
Không tránh khỏi cú sốc do dịch Covid-19 gây ra.
Không chỉ tạo nguồn thu nhập ổn định.
Mà du lịch còn mang lại khối lượng công việc khổng lồ cho nhiều người lao động khác.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch COVID-19, kèm theo đó là cách ly và giãn cách xã hội.
Những người hoạt động trong lĩnh vực du lịch có nguy cơ bị trắng tay.
Hoàn toàn dừng lại hết luôn thì cái lượng chi phí cho nó là quá lớn, cho nên cũng phải cắt giảm nhân sự. Và Hà Nội Tourism đã cắt giảm đến thời điểm cao nhất, đã cắt giảm đến gần 80% nhân sự.
Covid-19 trở thành chất xúc tác hiệu quả, thôi thúc chị Nhữ Thị Ngần và những đồng nghiệp.
Bắt tay thực hiện những dự án về một chuỗi sản phẩm bền vững, đúng chất du lịch, đó là ẩm thực.
Thực sự nó cũng có rất là nhiều những cái vất vả trong đó.
Bởi vì chuyển từ lữ hành làm đơn vị.
Bây giờ về đây làm văn phòng là ở tại một chỗ làm cơm.
Rồi phải chuyển các công việc mang tính chất là tỉ mỉ về chân tay.
Tuy nhiên là các bạn đã thích nghi rất là tốt.
Và các bạn cũng đã có những cái sự hưởng ứng rất là hiệu quả cho công việc mới.
Giải phóng cho nhân viên chúng tôi cái việc là ngồi ở văn phòng mà không có công việc.
Lên trên bếp được tham gia tất cả mọi cái công đoạn của trên bếp.
Và có coi như là có một cái công việc để cho mình giải phóng cái.

Cơ thể mình nó không bị nhàm chán và có cái hoạt động cũng như là thêm được.
Diễn biến dịch COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Nhiều quốc gia vẫn áp dụng chính sách cấm biên, hạn chế đi lại.
Khiến du lịch vẫn chưa thể phục hồi.
Không chấp nhận ngồi không, biến khó khăn thành cơ hội.
Cũng giống như chị Nhữ Thị Ngân.
Nhiều công ty du lịch khác đã có những hướng chuyển mới.
Bên cạnh việc kích cầu du lịch nội địa.
Chúng tôi phân phối khẩu trang.
Từ nơi có đến nơi cần.
Vì mình có cái data khách hàng tương đối.
Thì cái lòng tin sẵn có.
Mình cũng thấy nó có ý nghĩa thì mình làm.
Nhưng mà ít nhiều mình cũng giải quyết được là công việc cho nhân viên.
Họ giao nhận rồi ship hàng.
Thì họ cũng có một chút thu nhập thêm vào để họ duy trì cuộc sống.